Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chuyên mục Khát vọng Tây Nguyên của truyền hình Nhân dân.
Quốc lộ 19 qua tỉnh Bình Định và tỉnh Gia Lai có vai trò kết nối giao thương.
Tạo ra không gian kinh tế tiểu vùng Bắc Tây Nguyên và vùng kinh tế trọng điểm Trung Bộ.
Hiện đang được đầu tư nâng cấp mở rộng.
Theo tiến độ đã gia hạn, dự án tăng cường kết nối giao thông khu vực Tây Nguyên.
Dự án nâng cấp quốc lộ 19 đến cuối năm nay sẽ được đưa vào sử dụng.
Tuy nhiên, đến nay vẫn còn đang nhiều hạng mục thi công dang dở.
Gây ảnh hưởng đến đời sống của bà con trong vùng triển khai dự án.
Cũng như đến giao thương hàng hóa, phát triển kinh tế của các địa phương.
Đây là cách mà những hộ dân sống dọc bên quốc lộ 19 dùng để hạn chế bụi bặm xâm nhập vào nhà.
Quán tạp hóa của gia đình anh Diệp Tế Lãm tại xã Hà Tam, huyện Đak Pơ, tỉnh Gia Lai.
Dù đã che kín nhưng vẫn không tránh được bụi bẩn bám vào hàng hóa và các vật dụng trong nhà.
Mùa khô, dẫu biết bịt lại thì bức bí.
Nhưng đây là giải pháp hiệu quả nhất mà nhiều hộ dân sử dụng để đối phó với bụi. Tất nhiên là đường sạch này khách khứa nó nhiều hơn, bụi bặm ảnh hưởng đến phổi nữa. Nhiều là trời nóng được cỡ đó, nó thiệt ra cũng đâu dám ra trước đứng đâu. Thiệt ra đứng cũng phải đeo khẩu trang à, chứ không nó bụi lắm. Trời là bụi vô nhà đầy hết vậy. La cũng bụi mà quét cũng bụi, chi cũng bụi hết, giờ ở không nổi. Hiện nay.
Thời tiết nắng nóng, trong quá trình thi công thì gây ra bụi nhiều.
Thì cũng một số hộ gia đình cá nhân họ ý kiến.
Thì vấn đề này thì vừa phía hội đồng cũng có báo cáo Ủy ban huyện.
Và cũng đã có làm việc với đơn vị thi công.
Để áp dụng các cái biện pháp cải thiện môi trường.
Để giảm thiểu cái bụi.
Cụ thể là các đơn vị cũng đã có cái việc tưới nước.
Để nó giảm thiểu.

Cái gì?
Thưa quý vị và các bạn,
Thi công công trình thì khó tránh khỏi tình trạng ô nhiễm môi trường do bụi bẩn.
Thế nhưng, việc một số gói thầu thi công kéo dài cầm chừng.
Chậm hoàn thành các hạng mục.
Đã khiến cuộc sống của người dân tại khu vực lân cận.
Bị ảnh hưởng nặng nề trong một khoảng thời gian dài.
Dự án tăng cường kết nối giao thông khu vực Tây Nguyên.
Dự án nâng cấp quốc lộ 19 có chiều dài

Đi qua hai tỉnh Gia Lai và Bình Định.
Tổng mức đầu tư vào khoảng 155,8 triệu đô la Mỹ.
Hơn 3.600 tỷ đồng.
Dự án do Ban Quản lý Dự án 2.
Thuộc Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư.
Về cơ bản, công tác giải phóng mặt bằng.
Đã được các địa phương tập trung thực hiện.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều khó khăn.
Vướng mắc cần sớm được tháo gỡ.
Nhà bà Phạm Thị Dùng sống bên cầu Ba La.
Xã Tây Giang, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Từ trước năm 1990.
Sống ven sông, lo ngại ngập lụt.
Nên nền nhà được bà Dũng đắp cao hơn.
Mặt đường cũ gần 50 cm.
Nhưng đến năm 2023.
Thời điểm đơn vị thi công triển khai.
Hạng mục cầu Ba La thì bà mới biết.
Ngôi nhà của bà thấp hơn mặt đường gần 4 mét.
Đây cũng là tình trạng chung.
Của 6 hộ tiếp giáp với nhà bà Dùng.
Theo phương án giải phóng mặt bằng huyện Tây Sơn.
Thì trường hợp của 7 hộ bị ảnh hưởng.
Bởi dự án nằm trong diện giải tỏa trắng.
Qua kiến nghị của người dân.
Ủy ban nhân dân huyện Tây Sơn.
Thống nhất phương án giải tỏa trắng.
Huyện đã yêu cầu ban quản lý dự án.
Đầu tư xây dựng và phát triển quỹ đất huyện.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân xã Tây Giang.
Làm việc với từng hộ dân để thống nhất.
Nhu cầu tái định cư sau khi giải tỏa.
Về khu tái định cư xã Bình Tường.
Hoặc các diện tích đất xen kẽ.
Trong khu dân cư trên địa bàn xã Tây Giang.
Hoặc khu tái định cư xã Tây Phú.
Trong 7 hộ đó thì có 5 hộ là đồng ý.
Chọn đất tái định cư.
Còn hai hộ còn lại thì bà con yêu cầu là đền bù.
Rồi bà con sẽ tự tìm đất riêng cho mình.
Đỡ tái định cư.
Và hiện bây giờ thì chúng tôi đang chờ.
Cái khoản tiền của ban hai chuyển cho huyện.
Để chúng tôi sẽ chi trả cho bà con.
Và bàn giao đất trên thực địa.
Để bà con tiến hành xây dựng nhà ở.
Báo cáo từ Văn phòng Ủy ban nhân dân huyện Tây Sơn cho biết.
Tại khu vực cầu Ba La có 37 trường hợp.
Bị ảnh hưởng bởi dự án.
Trong đó có 7 hộ giải tỏa trắng.
Ủy ban nhân dân huyện Tây Sơn thống nhất phương án.
Làm đường gom đối với 10 hộ phía trên cầu Ba La.
Đối với 20 hộ bị ảnh hưởng.
Do chênh lệch độ cao giữa đường quốc lộ 19.
Và cốt nền hiện tại.
Huyện đã giao Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng.
Và Phát triển Quỹ đất huyện khẩn trương.
Làm việc với đơn vị tư vấn độc lập.
Để xác định giá chênh lệch giữa đường quốc lộ 19, đường gom làm cơ sở cho.
Việc áp giá hỗ trợ phần chênh lệch cho người dân. Thưa quý vị và các bạn,
Thông qua chuyên mục Khát vọng Tây Nguyên truyền hình nhân dân.
Bà con thuộc diện giải tỏa trắng khẳng định.
Dự án tăng cường kết nối giao thông khu vực Tây Nguyên.
Là công trình trọng điểm.
Người dân nắm rõ chủ trương.
Và luôn đặt lợi ích chung lên trên.
Tuy nhiên, nguyện vọng của bà con.
Là sớm được các cơ quan liên quan.
Giải quyết các chế độ, quyền lợi chính đáng.
Để bà con yên tâm di chuyển đến nơi ở mới.
Bảo đảm tiêu chí nơi ở mới.
Phải bằng.
Hoặc tốt hơn nơi ở cũ.
Dự án tăng cường kết nối giao thông khu vực Tây Nguyên.
Đoạn đi qua tỉnh Gia Lai.
Có chiều dài 126 km.
Đến nay, mặt bằng thi công.
Đã cơ bản được bàn giao.
Tại tỉnh Gia Lai, một số trường hợp liên quan đến.
Hạ tầng đường điện hạ thế, cơ chế hỗ trợ.
Người dân thuộc diện di rời do dự án.
Đang được các địa phương gấp rút hoàn thành thủ tục.
Bảo đảm tốt nhất quyền lợi cho bà con.
trong quá trình người dân
Họ canh tác cái đất.
Người dân canh tác lâu năm thì.
Quá trình di dời đường điện.
Thì nó cũng có trụ điện, nó có ảnh hưởng đến cái quá trình canh tác.
Nên là người dân cũng có cái chưa có đồng thuận cao nhất.
Đến nay thì qua trao đổi phân tích.
Thì người dân cũng đã đồng thuận.
Đến nay thì còn hai vị trí trụ tại cái cầu Sài Huần. Thì.
Ủy ban xã đã làm việc với hộ dân.
Và hộ dân đã thống nhất.
Cho Điện lực Gia Lai.
Di dời hệ thống điện.
Vào ranh giới giải phóng mặt bằng.
Riêng có những chính sách.
Thuộc thẩm quyền quy định của Ủy ban tỉnh.
Mà hiện nay chưa phù hợp.
Ví dụ như là những cái cây trồng.
Trong cái bảng giá của nhà nước.
Chúng ta có quy định. Quy định.
Nhưng mà quy định chưa đầy đủ.
Hiện nay thị trường có.
Do đó nên là.
Không có cơ sở để mà áp dụng.
thì những cái trường hợp này
Chúng tôi phải báo cáo.
Báo cáo lên đỡ mà có cái bổ sung.
Đã kịp thời.
Giải quyết cho các hộ gia đình.
Báo cáo từ Ban Quản lý Dự án 2.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Hiện tại, tranh thủ thời tiết Tây Nguyên.
Đang vào mùa khô.
Các nhà thầu đang triển khai các mũi thi công.
Để đẩy nhanh tiến độ dự án.
Hiện, các gói thầu XL02, XL.
Tại dự án đã hoàn thành.
Các gói thầu XL04B, XL07.
Cơ bản hoàn thành.
Nhưng đang triển khai một số hạng mục phát sinh.
Ngoài hợp đồng theo kiến nghị của địa phương.
Căn cứ tình hình thực tế triển khai dự án.
Các gói thầu còn lại như.
Gói thầu XL01 sẽ hoàn thành đúng tiến độ.
Được gia hạn đến ngày 30 tháng 6.
2024. Gói XL04B đã hoàn thành các hạng mục chính.
Các hạng mục điều chỉnh bổ sung.
Sẽ được hoàn thành trước ngày 30 tháng 6.
tại điểm thi công km một trăm bốn mươi bốn cộng tám trăm linh
4+800, nhà thầu thuộc gói xây lắp 04A.
Đang tập trung nhân lực.
Phương tiện máy móc tiến hành làm base.
Đây cũng là đoạn cuối trong tổng số 11.
Km đơn vị đảm nhận thi công.
Bên nhà thầu Vinalka thì đang triển khai.
Thi công phần nền và phần mặt.
Thì tiến độ thi công thì là đến 30 tháng 4 này.
Hoàn thành hết C19, thảm C19.
Và đến 15 tháng 5 thì cơ bản hoàn thành.
Hết mặt đường KC 12,5.
Và nhà thầu đang tập trung tiến độ.
Là tận dụng thời tiết thuận lợi.
Để triển khai thi công nhanh nhất có thể.
Đơn vị thi công cũng rất chú trọng về.
An toàn giao thông cũng bố trí đầy đủ.
Cọc tiêu biển báo và.
Nhân sự người hướng dẫn an toàn giao thông.
Lưu lượng trên đường quốc lộ 19.
Là rất lớn.
Nên là cái này nhà thầu cũng rất cố gắng.
Để đảm bảo tốt nhất có thể.
Cầu Ba La là nhà thầu đã bố trí.
Hai đầu lực lượng.
Đảm bảo hướng dẫn giao thông trong.
Và cọc tiêu.
Đèn đều bố trí.
Đầy đủ ở hai bên đầu cầu tạm.
Và có đường dây nóng.
Khi nếu mà có sự cố thì sẽ có cái đường dây nóng.
Phối hợp với lại Chi cục Quản lý đường bộ 3.
Cũng như là công an giao thông.
Đảm bảo lưu thông hai chiều.
An toàn thuận lợi cho bà con.
Dự án tăng cường.
Kết nối giao thông khu vực Tây Nguyên.
Không chỉ có vai trò thúc đẩy kinh tế.
Khu vực Nam Trung Bộ mà còn là tuyến đường huyết mạch.
Với điểm cuối là cảng Quy Nhơn.
Kết nối qua hai hành lang kinh tế gồm.
Campuchia qua cửa khẩu Lệ Thanh.
Và Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Qua cửa khẩu Bờ Y, tỉnh Kon Tum.
Sớm hoàn thành nâng cấp quốc lộ 19.
Sẽ góp phần gia tăng nguồn hàng cho cảng Quy Nhơn.
Rút ngắn thời gian di chuyển.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân.
Tạo thuận lợi cho thúc đẩy kết nối giao thương liên vùng, liên quốc gia. Kính thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chuyên mục Khát vọng Tây Nguyên kỳ này. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp.